Cao Bằng là tỉnh vùng cao biên giới, miền núi phía Bắc của Tổ quốc, có nhiều dân tộc sinh sống.
Thời gian qua, công tác xóa đói giảm nghèo và bảo đảm an sinh xã hội được triển khai đồng bộ.
Đạt nhiều kết quả tích cực, đặc biệt ưu tiên cho các huyện xã đặc biệt khó khăn.
Bằng sự nỗ lực và quyết tâm cao, Cao Bằng đã nỗ lực triển khai nhiều biện pháp và chương trình giảm nghèo.
Tới tận các xã xóm bản, cán bộ xuống tận nhà dân tuyên truyền, hướng dẫn người dân cách trồng trọt chăn nuôi.
Để bà con vươn lên thoát nghèo. Đối với những địa bàn khó khăn có những đặc thù riêng.
Thì việc cho vay giảm nghèo có chính sách hỗ trợ riêng.
Kết quả cuối năm đã giảm tỷ lệ hộ nghèo xuống còn hơn 38.
Thời gian tới, Cao Bằng sẽ tập trung huy động các nguồn lực hỗ trợ cho công tác giảm nghèo.
Ưu tiên bố trí nguồn lực cho các huyện nghèo, xã đặc biệt khó khăn.
Đẩy mạnh chuyển giao khoa học kỹ thuật công nghệ cho người nghèo, tạo điều kiện.
Cơ hội cho người nghèo biết cách áp dụng khoa học kỹ thuật vào đời sống sản xuất.
Tạo ra các sản phẩm tăng thu nhập, cải thiện đời sống.